Chiều nay tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn.
Đã chủ trì buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2022 để thông tin về tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng năm 2022.
Tại họp báo, nhiều vấn đề nóng đã được các phóng viên nêu ra và được đại diện các bộ ban ngành chức năng giải đáp làm rõ.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến việc thời gian qua có các đối tượng tung tin đồn thất thiệt.
Làm ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán và môi trường đầu tư kinh doanh.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết, việc tung tin thất thiệt, nhiều chuyên gia đã đề cập.
Những thông tin này không chỉ gây thất thiệt trên thị trường chứng khoán mà cả trên mạng xã hội.
Trong khi đó, mạng xã hội hiện nay như một xã hội thực rất phức tạp.
Đối với việc này thì Bộ Công an cũng đã chỉ đạo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Cục An ninh Kinh tế.
Cục Cảnh sát hình sự và công an các địa phương tập trung lực lượng để mà áp dụng các biện pháp công tác công an.
Để mà kiểm soát, ngăn chặn, gọi hỏi, răn đe và thậm chí truy tố những cái cá nhân mà tung tin thất thiệt, tung tin giả, tin chưa được kiểm chứng.
Theo từng mức độ, từng cấp độ.
Và ở trên phạm vi rất là rộng.
Liên quan đến tiến độ điều tra vụ án Việt Á, vụ thao túng thị trường chứng khoán tại tập đoàn FLC, vụ án Tân Hoàng Minh.
Công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt, Louis Holding, Chánh văn phòng Bộ Công an cho biết.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng là trong tất cả các vụ án này thì Bộ Công an đều thông tin rất là nhanh chóng.
Cởi mở trong cái khuôn khổ cho phép đến các nhà báo để mà đáp ứng được cái phần nào cái nhu cầu của nhà báo cũng như nhu cầu của người.

Trình điều tra cái vụ án ấy chắc chắn là chúng tôi không thể thông tin được.
Hôm nay ví dụ đối tượng này khai gì hay là cái ban chuyên án quyết định mở theo hướng nào.
Đối với đối tượng nào thì xin các bạn hãy chờ.
Khi có kết quả thì chúng tôi sẽ thông báo sớm cho các bạn.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện các bộ ngành liên quan đã trả lời câu hỏi của phóng viên.
Liên quan đến một số vấn đề nóng được dư luận quan tâm như.
Giải pháp nào để xử lý nghi vấn việc ép học sinh lớp 9 thành tích kém?
Phải chuyển trường hoặc không đăng ký thi vào lớp 10. Công tác phòng chống dịch COVID-19.